Thời tiết giá lạnh, người dân đặc biệt là ở vùng nông thôn thường có thói quen đốt than củi trong nhà để sưởi ấm.
Tuy nhiên, do bất cẩn và thiếu hiểu biết về tác hại của việc sưởi ấm bằng than củi trong nhà kín.
Nên đã nhiều trường hợp bị ngạt khí co dẫn đến những hậu quả thương tâm.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu. Các bác sĩ của Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Nhận thấy có các dấu hiệu tổn thương thần kinh rõ.
Xác định bệnh nhân bị ngộ độc khí CO do đốt than hoa sưởi ấm để ngủ trong phòng kín. Tới thế này thì chúng ta chưa thể nói được cái gì, bởi vì ngộ độc khí CO, những trường hợp đây là những trường hợp nặng và đã có hôn mê, bất tỉnh ngay từ đầu phát hiện ra thì là cái tiên lượng là có nhiều bệnh nhân sẽ có tổn thương não, có thể là lâu dài. Tuy nhiên mức độ ít nhiều mình không thể nói trước.
Các bác sĩ cũng cảnh báo.
Ngộ độc khí CO do đốt than củi trong phòng kín có thể để lại những hậu quả hết sức nặng nề. Nguy hiểm nhất là tử vong rất nhanh sau khi hít.
Phải khí và không phát hiện ra là có khí độc, không có gì để phát hiện được và hôn mê rất nhanh và rất dễ bị tổn thương não rồi tử vong rất nhanh. Phần lớn các bệnh nhân tử vong tại chỗ rồi phát hiện muộn, và có một số đến viện trong tình trạng muộn, tổn thương não rất nhiều.
Thế còn biến chứng lâu dài thì là có thể ảnh hưởng đến hôn mê kéo dài do tổn thương não.
Hoặc là rối loạn về mặt trí nhớ, mất trí hoặc là rối loạn về tri giác không tỉnh.
Hoặc là có biểu hiện về tâm thần kinh khác.
Ngộ độc khí co có tỷ lệ tử vong rất cao.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo đối với những nhà có ống khói, nhà có nhiều khe hở.
thì có thể đốt các loại nhiên liệu trong nhà nhưng cũng rất hạn chế.
Còn đối với các nhà cửa kính kín không.
Có khe hở thì tuyệt đối không được đốt than, củi và bất kỳ nhiên liệu nào trong nhà.
Trong trường hợp có người bị ngộ độc khí co.
Cần nhanh chóng mở các cửa, khẩn trương đưa nạn nhân ra khỏi khu vực nhiễm độc.
Và đưa đến cấp cứu ở cơ sở y tế gần nhất để được xử lý và điều trị kịp thời.